Tại buổi gặp mặt, Thượng tướng Tô Lâm đã thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Thông tin tình hình hoạt động cũng như những kết quả đạt được của lực lượng công an nhân dân trong năm 2022.
Đồng thời khẳng định những đóng góp rất quan trọng của các đồng chí tướng lĩnh sĩ quan Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Mặc dù đã nghỉ công tác, nhưng các đồng chí rất tâm huyết với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự xã hội.
Nhất là những đóng góp quan trọng trong quá trình nghiên cứu, xây dựng, triển khai thực hiện đề án đổi mới.
Sắp xếp bộ máy công an nhân dân tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Những tình cảm và sự cống hiến không ngừng đó là sự động viên hết sức quan trọng cho các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ mong muốn các đồng chí tiếp tục quan tâm, góp ý với lực lượng Công an Nhân dân.
Thay mặt các đồng chí dự buổi gặp mặt, Thiếu tướng Vũ Minh Sơn, nguyên Giám đốc Công an tỉnh Quảng Nam.
Đã bày tỏ xúc động trước sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Khi hàng năm đều tổ chức buổi gặp mặt đầm ấm, đầy ý nghĩa để các đồng chí cán bộ cấp cao.
Trong công an nhân dân đã nghỉ hưu có thêm dịp gặp gỡ, thăm hỏi, động viên lẫn nhau.
Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức phiên họp toàn thể lần thứ 12.
Thẩm tra dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội quy định cụ thể chức vụ, chức danh.
Của sĩ quan công an nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng.
Chưa được quy định cụ thể trong Luật Công an Nhân dân năm 2013.
Thay mặt ban soạn thảo, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trình bày tờ trình của Chính phủ đề nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành nghị quyết này.
Tờ trình của Chính phủ, Thượng tướng Lê Quý Vương cho biết dự thảo nghị quyết gồm có 3 điều.
Điều 1 quy định chức vụ của sĩ quan công an nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng.
Điều 2 quy định chức vụ, chức danh của sĩ quan công an nhân dân có cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng.
Điều 3 quy định về hiệu lực thi hành nghị quyết.
Bên cạnh việc quy định cụ thể cấp bậc hàm cao nhất là trung tướng, thiếu tướng đối với lãnh đạo một số cơ quan của Bộ Công an.
Dự thảo cũng đề xuất cấp bậc hàm cao nhất là thiếu tướng đối với giám đốc công an 11 địa phương gồm Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Sơn La, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, Quảng Nam, Gia Lai, Đắk Lắk, Đồng Nai.
Tại phiên họp, các đại biểu đã thảo luận, đưa ra các ý kiến nhằm hoàn thiện dự thảo nghị quyết.
Nhiều ý kiến đồng tình nhất trí cao với việc cần thiết ban hành nghị quyết cũng như một số nội dung cụ thể.
Một số ý kiến đề nghị ban soạn thảo cần tiếp tục rà soát, hoàn thiện một số nội dung để thống nhất với hệ thống pháp luật hiện nay.
Hôm qua, đoàn công tác của Bộ Công an và Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã đến thăm và làm việc tại trại giam Thủ Đức.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đoàn công tác đã có buổi làm việc với ban giám thị và cán bộ tại trại giam Thủ Đức, thăm nơi giam giữ và thăm.

đoàn công tác đã có buổi làm việc với ban giám thị và phụ nữ việt nam ủy viên trung ương đảng thứ trưởng bộ công an

Cho toàn thể phạm nhân nữ đang học tập cải tạo tại trại giam Thủ Đức, tặng quà cho 50 phạm nhân nữ có hoàn cảnh khó khăn cải tạo tốt, tặng quà cho 13 cháu là con phạm nhân theo mẹ vào trại.
Chiều nay, trong chuyến công tác của Bộ Công an tại thành phố Đà Nẵng, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và tặng quà cho các bệnh nhân đang điều trị tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng.
Tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cùng với một số nhà hảo tâm đến thăm hỏi.
Và động viên các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Gần 500 xuất quà Tết trị giá hơn 200 triệu đồng đã được trao tận tay những bệnh nhân có hoàn cảnh thực sự khó khăn.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng chia sẻ với khó khăn vất vả của các y bác sĩ đang ngày đêm đồng hành với người bệnh.
Giúp họ vượt qua nỗi đau về thể chất lẫn tinh thần, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán sắp đến.
Tiếp tục với các thông tin khác, Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 04.
Qdttg thành lập quản lý và sử dụng quỹ phòng chống tội phạm.
Theo quyết định, Quỹ phòng chống tội phạm là quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách được thành lập ở trung ương.
Và các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương để hỗ trợ cho công tác phòng chống tội phạm.
Quỹ phòng chống tội phạm được thành lập ở Trung ương do Bộ trưởng Bộ Công an quản lý điều hành.
Quỹ phòng chống tội phạm ở cấp tỉnh do Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định thành lập, quản lý và điều hành.
Quỹ phòng chống tội phạm ở Trung ương được sử dụng để chi thưởng đột xuất bằng tiền cho các cá nhân tập thể.
Có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm và ma túy.
Mức tiền thưởng cụ thể cho từng trường hợp cá nhân tập thể do Bộ trưởng Bộ Công an quyết định.
Tối đa đối với cá nhân là 5 triệu đồng một người một lần khen thưởng.
Và tối đa đối với tập thể là 20 triệu đồng, một tập thể một lần khen thưởng.
Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công an chịu trách nhiệm quản lý, điều hành, sử dụng và thanh toán, quyết toán.
Quỹ phòng chống tội phạm ở trung ương.
Bộ Tài chính bố trí ngân sách hỗ trợ vốn điều lệ hoạt động cho Quỹ phòng chống tội phạm ở Trung ương.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ngày 18 tháng 1 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, Trung tâm ca nhạc nhẹ Tp Hcm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương, Agribank chi nhánh tp Hồ Chí Minh và các cơ quan có liên quan.
Ngày 18 tháng 1 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can đối với.
Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Trần Nam Trang, Phó Giám đốc Sở Tài chính tp Hcm.
Nguyễn Thành Rum, nguyên Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp Hcm.
Vi Nhật Tảo, nguyên giám đốc Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo điều 219 Bộ luật hình sự năm 2015. 5.
Dương Thị Bạch Diệp, giám đốc công ty Diệp Bạch Dương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015.
Tài liệu điều tra xác định các bị can đã có hành vi vi phạm quy định về quản lý.
Hoán đổi tài sản công tại Trung tâm Ca nhạc nhẹ thuộc Sở Văn hóa Tp Hcm.
Với công ty Diệp Bạch Dương gây thất thoát và thiệt hại nghiêm trọng đối với tài sản của nhà nước.
Các bị can Trần Nam Trang, Nguyễn Thành Rum, Vi Nhật Tảo, Dương Thị Bạch Diệp bị bắt tạm giam.
Riêng bị can Nguyễn Thành Tài hiện đang bị tạm giam trong một vụ án khác.
Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng điều tra làm rõ.
Mở rộng vụ án, thu hồi tài sản, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thông tin từ Hà Tĩnh, vào lúc 16 h 30 phút ngày 23 tháng 1 năm 2019, tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phối hợp với Bộ đội Biên phòng.
Hải quan, Công an tỉnh Hà Tĩnh và Công an tỉnh Nghệ An đã bắt quả tang đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 120 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt là Nguyễn Văn Anh, 28 tuổi, trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin được cất giấu trong ô tô.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng đã phát hiện có 34 bánh heroin được cất giấu trong ốp đỡ ba đợt sốc phía sau xe.
Bánh heroin được cất giấu trong ống xả ra cố ở phía dưới gầm xe, 55 bánh heroin được cất giấu dưới gầm ghế phụ.
Qua test thử nhanh, lực lượng chức năng đã xác định toàn bộ số tăng vật trên là heroin.
Đối tượng Nguyễn Văn Anh khai nhận được một đối tượng là Nguyễn Quốc Trung ở huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Thuê lái từ Viên Chăn, Lào.
Và trong chiều cùng ngày, các lực lượng đã bắt giữ được Nguyễn Quốc Trung cùng với hai đối tượng trong đường dây này là Nguyễn Duy Quế và Lê Thanh Tập.
Với hành vi bắt giữ người trái pháp luật và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Ba đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương khởi tố, bắt tạm giam.
Các đối tượng bị bắt gồm Dương Quang Hợp, Đỗ Đức Vượng và Dương Văn Đoàn.
Vào khoảng đầu năm 2019, Phạm Văn Lưu.
Tống Văn Hạnh và Lê Hữu Năm rủ nhau đi đánh bạc nhưng không có tiền.
Qua giới thiệu, nhóm của Lưu đã liên hệ với nhóm của Hợp để vay 300 triệu đồng đi đánh bạc.
Với thỏa thuận nếu thắng sẽ phải chia 50% số tiền thắng bạc.
Quá trình chơi đánh bạc, nhóm của Lưu thua hết tiền và không có khả năng trả nợ.
Ba đối tượng trên đã dùng súng khống chế bắt giữ nhóm của Lưu và bắt phải liên hệ với người nhà để trả nợ.
Công an thị xã Thuận An đã nhanh chóng điều tra, kịp thời giải cứu các con nợ khỏi tay các đối tượng cho vay nặng lãi.
Kiểm tra nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ hai khẩu súng, 30 viên đạn, 5 cây mã tấu cùng với nhiều giấy tờ sổ sách, tờ rơi, giấy mượn tiền có liên quan tới vụ việc cho vay tín dụng đen.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện kim thành đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ
Theo khoản 3 điều 260 Bộ luật hình sự năm 2015. Trước đó vào tối ngày 22 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo khoản 3 điều 260 Bộ luật hình sự năm 2015 đối với vụ tai nạn giao thông nêu trên. Trước đó tại xã Kim Lương, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương xảy ra vụ tai nạn giao thông thảm khốc khiến 16 người thương vong trên tuyến quốc lộ 5 cũ. Nạn nhân gặp nạn nằm trên là trong đoàn đại.